Đoàn công tác của Trung ương do đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ dẫn đầu.
Làm việc với tỉnh Bắc Ninh nhằm tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh.
Và đẩy nhanh tiến độ thực hiện giải ngân vốn đầu tư công năm hai nghìn hai mươi.
Phát biểu tại buổi làm việc với tỉnh Bắc Ninh, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Đánh giá cao sự chủ động, tích cực trong chỉ đạo điều hành của các cấp lãnh đạo tỉnh.
Đưa Bắc Ninh trở thành cực tăng trưởng của vùng thủ đô và vùng trọng điểm kinh tế Bắc Bộ.
Và là một trong bảy địa phương dẫn đầu cả nước về giải ngân vốn.
Phó Thủ tướng Thường trực yêu cầu tỉnh Bắc Ninh cần tìm động lực mới cho phát triển bền vững.
Trên ba trụ cột đổi mới, sáng tạo, khát vọng để có sự phát triển to lớn.
Nhằm phát huy tiềm năng thế mạnh, tạo ra động lực mới cho sự phát triển nhanh, bền vững.
Đẩy nhanh tiến độ thực hiện các dự án đầu tư xây dựng kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội.
Đáp ứng yêu cầu phát triển và các tiêu chí thành phố trực thuộc Trung ương.
Tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin trong cung cấp dịch vụ công.
Đẩy nhanh tốc độ xây dựng chính quyền điện tử, đẩy mạnh cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Thúc đẩy đổi mới sáng tạo, đưa Bắc Ninh trở thành điểm đến của du khách và các nhà đầu tư.